Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 6 tại Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các hoạt động trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh G20.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ đã tiếp tục tham dự các phiên họp, hoạt động quan trọng của Hội nghị thượng đỉnh G20 tại Osaka, Nhật Bản.
Sau đây là phần tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Tại phiên thảo luận về phát triển bền vững, các nhà lãnh đạo khẳng định tăng cường hợp tác thực hiện nghị sự 2030 về phát triển bền vững.
Hỗ trợ các nước đang phát triển thực hiện đúng thời hạn các mục tiêu phát triển bền vững, nhất là trong lĩnh vực giảm nghèo, hạ tầng chất lượng cao, giáo dục môi trường, y tế, năng lượng.
Các nước kêu gọi tăng cường hợp tác hỗ trợ các nước đang phát triển mở rộng phổ cập y tế toàn dân, phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm, chăm sóc sức khỏe ban đầu, tiêm chủng, dinh dưỡng, nước sạch.
Tuy nhiên, giữa các nước G20 vẫn còn khác biệt trong vấn đề biến đổi khí hậu, trong đó hầu hết các nước thành viên G20 khẳng định cam kết thực hiện đầy đủ thỏa thuận Paris về khí hậu, trong khi Mỹ nhắc lại việc rút khỏi thỏa thuận này.
Tại phiên thảo luận chuyên đề về phụ nữ, các nhà lãnh đạo nhấn mạnh bình đẳng giới và trao quyền phụ nữ đóng vai trò quan trọng hướng tới tăng trưởng bền vững và bao trùm.
Các nước G20 khẳng định phấn đấu thu hẹp khoảng cách về lao động, việc làm giữa phụ nữ và nam giới còn 25% đến năm 2030.
Cam kết tăng cường giáo dục đào tạo cho học sinh nữ, nhất là các kỹ năng số để đáp ứng các yêu cầu của việc làm mới trong tương lai.
Tiếp tục triển khai sáng kiến cung cấp tài chính cho doanh nhân nữ nhằm tăng cường hỗ trợ các doanh nghiệp nữ ở các nước đang phát triển.
Kết thúc 2 ngày thảo luận, hội nghị đã thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo G20, trong đó khẳng định tiếp tục hợp tác, phối hợp trong các vấn đề kinh tế toàn cầu.
Trong ngày 29 tháng 6, bên lề các hoạt động của hội nghị G20, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gặp và hội kiến với các Tổng thống Nga, Hàn Quốc, các Thủ tướng Đức, Australia, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Chủ tịch Ngân hàng Thế giới và Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Tại cuộc tiếp Thủ tướng Australia Scott Morrison, Thủ tướng Australia nhất trí với đề xuất của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc hai bên phối hợp chặt chẽ trong triển khai hiệu quả Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương Toàn diện và Tiến bộ CPTPP.
Thúc đẩy sớm kết thúc đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Chủ tịch Ngân hàng châu Á Takehiko Nakao đề nghị hai bên sớm ký kết các thỏa thuận cho vay trong lĩnh vực chăm sóc y tế, phát triển nguồn nhân lực trị giá 255 triệu đô la Mỹ.
Đồng thời trong tài khóa 2019, dự kiến cho Việt Nam vay 315 triệu để triển khai các dự án về nâng cao khả năng ứng phó với biến đổi khí hậu và cải thiện môi trường đô thị.
Tại cuộc gặp với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, hai bên trao đổi về các vấn đề an ninh, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Cũng như các biện pháp tăng cường hợp tác giữa Liên Hợp Quốc và ASEAN trong năm 2020 khi Việt Nam làm chủ tịch ASEAN.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng chúc mừng Việt Nam đã trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2020-2021.
Và nhận lời sang thăm Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng trong chiều ngày 29 tháng 6 tại Osaka, Nhật Bản, tiếp Chủ tịch tập đoàn Marubeni Takinoki Masumi, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Marubeni, một tập đoàn lớn của Nhật Bản, đã có các hoạt động đầu tư kinh doanh tại Việt Nam 70 năm qua.
Đề nghị tập đoàn tiếp tục đầu tư lâu dài tại Việt Nam trong nhiều lĩnh vực.
Chủ tịch tập đoàn Marubeni cho biết Việt Nam là thị trường quan trọng hàng đầu.
Nên tập đoàn sẽ mang tất cả kinh nghiệm công nghệ tốt nhất để đầu tư vào Việt Nam.
Tiếp Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn GXTG, ông Tsutomu Sugimori, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh sự hợp tác.
Giữa tập đoàn với Petrolimex trong lĩnh vực kinh doanh xăng dầu và áp dụng các phương pháp quản trị tiên tiến.
Quản lý tiêu chuẩn chất lượng sản phẩm và công nghệ hiện đại của Nhật Bản tại Petrolimex.
Chủ tịch tập đoàn GXTG bày tỏ kế hoạch hợp tác đầu tư với Petrolimex và mong muốn được Thủ tướng tiếp tục ủng hộ trong thời gian tới.
Tiếp ông Nobiru Arachi, Chủ tịch ngân hàng The Trust, một ngân hàng lớn của Nhật Bản hoạt động tại nhiều quốc gia.
Thủ tướng hoan nghênh việc Zichert mong muốn là cầu nối thúc đẩy doanh nghiệp vừa và nhỏ Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam và cho biết.
Việt Nam đang phấn đấu có 1 triệu doanh nghiệp vào năm 2020. Đây cũng là cơ hội cho các ngân hàng hoạt động tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam.
Nhân dịp sang Osaka.

Nghị thượng đỉnh G20, chiều ngày 29 tháng 6 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp lãnh đạo Hội hữu nghị Nhật Việt vùng Kansai.
Thủ tướng mong muốn Hội hữu nghị Nhật Việt tại Kansai đẩy mạnh hơn nữa các hoạt động giao lưu, hợp tác văn hóa, tăng cường giao lưu kinh tế thương mại.
Nhất là những mặt hàng thế mạnh của khu vực Kansai.
Thủ tướng cũng đề nghị hội quan tâm đến việc gìn giữ, phát huy tình hữu nghị hai nước, nhất là trong những người trẻ tại Kansai và Nhật Bản.
Về phần mình, Chủ tịch Hội hữu nghị Nhật Việt tại Kansai, ông Techi Nishimura khẳng định, trong thời gian tới, hội sẽ đẩy mạnh các hoạt động hỗ trợ.
Xúc tiến triển khai các dự án đầu tư tại Việt Nam với nhiều mô hình đa dạng và hiệu quả hơn.
Tiếp ông Hitoshi Kato, Chủ tịch Hội hữu nghị Nhật Việt thành phố Sakai, người bạn thân thiết của Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao tình cảm và sự đóng góp tích cực của hội vào việc thúc đẩy giao lưu nhân dân.
Tăng cường hợp tác quốc phòng, kinh tế, văn hóa giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Hiện nay, Hội hữu nghị Nhật Việt thành phố Sakai đang xúc tiến hỗ trợ dự án nuôi cá ngừ tại tỉnh Bình Định, Việt Nam.
Với những kết quả cụ thể, nâng cao về sản lượng, chất lượng nuôi cá.
Ông Hitoshi Kato khẳng định sẽ nỗ lực hết mình để nâng cao thu nhập của những người nông dân trong dự án nuôi cá này tại Việt Nam.